Thưa quý vị, sáng nay ngày 24 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Đã chủ trì phiên họp lần thứ 8 của Ủy ban với trọng tâm thảo luận về kinh tế số.
Tham dự phiên họp có Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Các đồng chí bộ trưởng, lãnh đạo các bộ ngành, thành viên ủy ban, lãnh đạo các địa phương, các tập đoàn, doanh nghiệp lớn về công nghệ thông tin.
Từ đầu năm 2024, công tác lãnh đạo chỉ đạo điều hành và tổ chức thực hiện được triển khai quyết liệt.
Đồng bộ với quyết tâm cao, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành 5 quyết định và 2 chỉ thị.
Các bộ ngành đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn, thúc đẩy chuyển đổi số và triển khai đề án 06.
Đã có 56 trên 63 tỉnh thành phố ban hành chính sách miễn, giảm phí, lệ phí trong sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
cùng vì đó hạ tầng số các nền tảng số tiếp tục
Các nền tảng số tiếp tục được phát triển, đặc biệt nhiều trung tâm dữ liệu lớn, hiện đại được khánh thành đi vào hoạt động trong năm 2000.
Các cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành được đẩy mạnh triển khai xây dựng, kết nối, chia sẻ, xác thực làm sạch dữ liệu với 18 bộ ngành, 63 địa phương.
Cũng từ đầu năm đến nay đã cung cấp dịch vụ công trực tuyến cho người dân, doanh nghiệp được đẩy mạnh.
Đến nay đã có gần 14,6 triệu tài khoản và hơn 46,2 triệu hồ sơ nộp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Gần 26,8 triệu giao dịch thanh toán trực tuyến với số tiền hơn 12,9 nghìn tỷ đồng.
Triển khai 41 trên 53 dịch vụ công thiết yếu ở mức độ ba.
Theo báo cáo của Bộ Thông tin và Truyền thông, trong quý 1 năm nay, doanh thu công nghiệp công nghệ thông tin đạt gần 36,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,7% so với cùng kỳ.
Xuất khẩu sản phẩm công nghệ thông tin đạt 31 tỷ usd, tăng 17.
Tại phiên họp, các thành viên ủy ban, lãnh đạo các bộ ngành địa phương tập trung.
Đánh giá tình hình triển khai công tác chuyển đổi số, làm rõ kết quả đạt được, tồn tại, hạn chế, rào cản, điểm nghẽn và nguyên nhân.
Chia sẻ những cách làm hay mang lại hiệu quả cao trong thực tiễn, bài học kinh nghiệm, các giải pháp trọng tâm để thực hiện cao nhất các nhiệm vụ chuyển đổi số trong thời gian tới.
Các đại biểu đề xuất tiếp tục xây dựng, hoàn thiện thể chế, kiện toàn tổ chức bộ máy, nâng cao năng lực quản lý nhà nước về chuyển đổi số.
Thúc đẩy giải quyết các thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công trực tuyến, phát triển dữ liệu số và chia sẻ dùng chung dữ liệu, đầu tư xây dựng hạ tầng số, bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, cùng với những kết quả đã đạt được.
Thời gian qua, việc ban hành kế hoạch hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số còn chậm.
Chưa có cơ chế hiệu quả để kiểm tra, giám sát, theo dõi, tổng hợp đánh giá việc triển khai công tác chuyển đổi số tại bộ ngành địa phương.
Nhiều lãnh đạo các ban bộ ngành địa phương chưa coi chuyển đổi số là nhiệm vụ trọng tâm.
Chưa thực sự quan tâm chỉ đạo, ưu tiên nguồn lực cho chuyển đổi số.
Còn 390 trên 1.086 thủ tục hành chính chưa được cắt giảm, đơn giản hóa, công tác an ninh mạng, an toàn thông tin ở nhiều nơi chưa được quan tâm đúng mức.
Tình hình hoạt động tấn công mạng, đặc biệt là mã độc, tống tiền đang tăng mạnh thời gian gần đây và có thể tiếp tục diễn biến phức tạp trong giai đoạn tới.
Về quan điểm phát triển kinh tế số, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cần quán triệt, bám sát và thực hiện hóa chủ trương, đường lối của Đảng.
Pháp luật của nhà nước để thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia nói chung, phát triển kinh tế số nói riêng thực chất hiệu quả.
Huy động sự vào cuộc tham gia của cả hệ thống chính trị, người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Phát triển kinh tế số là đòi hỏi, yêu cầu bắt buộc trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, phù hợp với xu thế phát triển hiện nay.
Thủ tướng nêu rõ, tới đây các đơn vị cần nêu cao tinh thần năm đẩy mạnh, đó là đẩy mạnh hoàn thiện thể chế, tạo hành lang pháp lý đầy đủ.
Thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số, đẩy mạnh phát triển hạ tầng số, nền tảng số, tạo tiền đề quan trọng cho phát triển kinh tế số.
Đẩy mạnh tạo lập dữ liệu số, phát triển dịch vụ số, bảo đảm kết nối, liên thông, chia sẻ liên tục, thông suốt, đồng bộ.
Đẩy mạnh phát triển nhân lực số, kỹ năng số đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội và đẩy mạnh an ninh mạng, an toàn thông tin để bảo vệ chủ quyền.
Không gian mạng quốc gia từ sớm, từ xa để huy động mọi nguồn lực để đẩy mạnh phát triển kinh tế số, trở thành một trong những động lực tăng trưởng mới.
Góp phần quan trọng xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ gắn với hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất và hiệu quả.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng nêu rõ, tới đây, các đơn vị cần tăng cường nhận thức về vai trò của chuyển đổi số, nhất là người đứng đầu.
Tăng cường tiềm lực cho chuyển đổi số, xem đây là nhiệm vụ trọng tâm cần phải ưu tiên bố trí nguồn lực, tăng cường hợp tác công tư, kích hoạt mọi nguồn lực xã hội cho chuyển đổi số.

Sáng nay, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức hội nghị sơ kết kết quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý 1 và nhiệm vụ giải pháp quý 2 năm 2024.
Quý 1 năm 2024, toàn quốc xảy ra 6.550 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 2.723 người, bị thương 5.246 người.
So với cùng kỳ năm 2023, giảm 15,1% số người chết. Tuy nhiên, số vụ tai nạn giao thông và số người bị thương vì tai nạn giao thông lại có xu hướng tăng cao.
Vẫn còn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận và xã hội.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn còn diễn biến phức tạp.
Văn hóa giao thông chưa được hình thành rõ nét, có lúc có nơi còn bị buông bỏ, một số vi phạm vẫn chưa được khắc phục triệt để.
Tai nạn giao thông giảm nhưng chưa bền vững.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Nguyễn Văn Thắng đề nghị các cơ quan đơn vị, các địa phương nhìn thẳng vào vấn đề đang nổi cộm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua.
Chỉ rõ các khó khăn vướng mắc, phân tích cụ thể nguyên nhân, trách nhiệm của các đơn vị liên quan, đồng thời đề xuất đưa ra các giải pháp hiệu quả, khả thi hơn trong thời gian tới.
Sau khi Cục Đường bộ Việt Nam có quyết định cấm các phương tiện xe khách trên 30 chỗ, xe khách giường nằm, xe từ trên 60 trở lại không được lưu thông trên tuyến đường cao tốc Cam Lộ - La Sơn.
Cử tri tỉnh Quảng Trị bày tỏ lo ngại khi mật độ giao thông trên tuyến quốc lộ 1A tăng cao sẽ tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Trước thực trạng này, thì đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Trị đã có buổi làm việc với Cục Đường bộ Việt Nam về phương án phân luồng trên tuyến cao tốc Cam Lộ - La Sơn.
Đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Trị cho biết, sau khi Cục Đường bộ có quyết định phân luồng các phương tiện có trọng tải lớn từ cao tốc Cam Lộ La Sơn về quốc lộ 1A.
Dư luận nhân dân có nhiều băn khoăn lo lắng.
Tính mạng của người dân. Thưa quý vị, nhằm tháo gỡ khó khăn cho khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã, ngày 23 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam phối hợp với Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức hội thảo Giải pháp tháo gỡ vướng mắc trong tiếp cận vốn tín dụng đối với khu vực kinh tế tập thể.
Đến cuối tháng 2 năm 2024, tín dụng đối với hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã đạt hơn 6.000 tỷ đồng, giảm 1,69% so với cuối năm 2023.
Cho khoảng 1.200 hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã.
Theo Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, 10% hợp tác xã được vay vốn từ quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã.
Số liệu khảo sát trên 300 hợp tác xã thì đến 80% hợp tác xã phải vay ở thị trường phi chính sách với lãi suất cao, thời gian ngắn, chủ yếu phục vụ cho đáo nợ, chờ vốn tín dụng. Cái nguồn.

2023 chúng tôi cũng cần gần 2 tỷ tiền để chúng tôi đưa sản xuất kinh doanh, nhưng mà mới thực hiện được hơn 1 tỷ đối với các quỹ thuộc hệ thống liên minh.
Và cũng chưa tiếp cận được các cái nguồn vốn của các tổ chức tín dụng cũng như ngân hàng thương mại.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động của khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã vốn tín dụng được xem là yếu tố quyết định cho phát triển.
Vì vậy, cần hoàn thiện hệ thống chính sách cũng như tìm ra giải pháp tháo gỡ về nguồn vốn cho hợp tác xã.
Tôi tin rằng là phải hiện nay có các bộ ngành cùng với liên minh, chúng tôi sẽ đề xuất một cách cụ thể.
Đồng bộ các chính sách và thực hiện theo dạng thí điểm.
Thí điểm, thí điểm, thí điểm khi nó đã hình thành, nó đã bài bản, chúng ta mới ra một cái chính sách đồng bộ.
Các nhà khoa học, nhà quản lý, các chuyên gia đã tập trung thảo luận giải quyết ba nhóm vấn đề.
Đánh giá một cách toàn diện về thực trạng tiếp cận vốn tín dụng, phân tích khó khăn, vướng mắc và nguyên nhân.
Đề xuất các giải pháp để khơi thông nguồn vốn tín dụng cho phát triển kinh tế tập thể trên cả nước.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Xảy ra tại nhà máy xi măng Yên Bái, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can Trần Mạnh Hùng, nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng Yên Bái.
Căn cứ kết quả điều tra, xác minh ban đầu và các tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được.
Ngày 23 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn lao động.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Mạnh Hùng, sinh năm.
Một nghìn 1980, trú tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng Yên Bái về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã thi hành các quyết định, lệnh tố tụng theo quy định của pháp luật.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn và các đơn vị địa phương có liên quan.
Ngày 20 và ngày 23 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can 6 đối tượng.
Như vậy là trong vụ này đã có tổng cộng 23 bị can bị khởi tố.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Nguyễn Văn Khước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Chủ tịch Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc.
Chu Quốc Hải, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Cao Đại Nghĩa, Phó trưởng phòng giá, Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét đối với Đinh Thị Thu Hương, trưởng phòng giá đất bồi thường tái định cư.
Tri cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường, thành viên tổ giúp việc cho Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Nguyễn Ngọc Huy, giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định trong quá trình công ty bất động sản Thăng Long của Nguyễn Văn Hậu thực hiện dự án chợ đầu mối và khu đô thị Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hậu đã nhiều lần trực tiếp gặp, đưa tiền và đặt vấn đề nhờ các bị can trên tạo điều kiện tính giá tiền sử dụng đất có lợi cho công ty, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước 200,9 tỷ đồng.
Sau một ngày xử án, chiều qua ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã tiến hành tuyên án nhóm đối tượng phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân theo Bộ Luật Hình sự với tổng hình phạt 100 năm tù giam đối với 10 đối tượng.
Bị cáo Phan Thị Thảo sinh năm 1957, thường trú tại thành phố Hà Nội, tạm trú tại huyện Đắk Đoa, Gia Lai, đã tham gia lôi kéo các đối tượng ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước đăng ký là thành viên tổ chức phản động lưu vong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu và được giao giữ nhiều chức vụ vai trò quan trọng trong tổ chức này.
Các đối tượng đã lợi dụng triệt để các trang mạng xã hội để thu thập, tuyên truyền, chia sẻ những bài viết.
Không có căn cứ, không có cơ sở của các thế lực thù địch, viết về nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, về Đảng Cộng sản Việt Nam, về lãnh tụ và các đồng chí lãnh đạo Đảng, nhà nước, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đối với công tác bảo đảm an ninh chính trị trên cả nước, gây mất uy tín của Đảng, nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai tuyên các đối tượng này phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo khoản 1 và khoản 2, điều 109 Bộ luật hình sự với tổng hình phạt 100 năm tù giam.
Thưa quý vị, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa cho biết, đơn vị vừa triệt phá đường dây tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép sang Lào.
Vào khoảng 8 giờ 40 phút ngày 22 tháng 4, tại khu vực cột mốc 6061 thuộc khóm Tây 9, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Vinh, 18 tuổi, trú tại huyện Hướng Hóa, Quảng Trị, đang tổ chức cho 4 đối tượng có quốc tịch Trung Quốc xuất cảnh trái phép.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu đối tượng Hồ Văn Vinh khai nhận đã tổ chức đón chuyên chở 4 người Trung Quốc và đưa trái phép qua Lào, lấy tiền công là 400.000 kíp một người.
Bốn đối tượng người Trung Quốc khai nhận do có nhu cầu sang Lào làm lao động phổ thông nhưng không có hộ chiếu nên được các đối tượng môi giới tổ chức nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau đó xuất cảnh trái phép sang Lào. Hiện lực lượng Bộ đội Biên phòng Quảng Trị tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Lao động thời vụ theo visa E8 tại Hàn Quốc là chương trình hợp tác phi lợi nhuận giữa các địa phương của Việt Nam và Hàn Quốc, không có sự tham gia của bất kỳ doanh nghiệp nào.
Tuy vậy, trong thời gian qua, tại tỉnh Thanh Hóa đã có một số tổ chức và cá nhân lợi dụng chương trình này để trục lợi.
Tháng 5 năm 2023, anh Lê Quang Thành, xã Hoàng Châu, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đặt cọc 30 triệu đồng để tham gia chương trình lao động thời vụ tại Hàn Quốc.
Đối tượng môi giới cam kết sau khoảng 4 tháng sẽ đưa anh sang Hàn Quốc làm việc. Chờ lâu không có kết quả, anh nhờ tư vấn pháp lý và đã lấy lại được tiền cọc.
Đến bây giờ thì tôi cũng thấy là có ít anh chị em cùng học với tôi là cũng chưa lấy được, có người đang còn 15 triệu, có người hơn chục triệu gì đấy.
Để thu hút người tham gia.
Các đối tượng môi giới thường đưa ra những lời mời chào hấp dẫn về lao động thời vụ tại Hàn Quốc như thời gian chờ đợi xuất cảnh ngắn, thủ tục nhanh gọn, chi phí thấp, hỗ trợ chuyển hộ khẩu tới địa phương đã có thỏa thuận lao động với Hàn Quốc.
Mời chào là cũng là lương bổng rồi 40-50 chẳng hạn đấy, rồi đi thì hết 140, 150. Nhưng mà nói thật là tôi không dám đi, vì tôi bây giờ môi giới nó nhiều nên là đi không yên tâm.
Ba địa phương đã được đưa lao động đi làm việc.
Thời vụ tại Hàn Quốc, đó là huyện Hoằng Hóa, Hậu Lộc và Nông Cống. Tuy nhiên đến nay thì vẫn chưa được phản hồi của các địa phương bên phía Hàn Quốc nên chưa có cơ sở để tổ chức tuyển chọn và đào tạo.
Trước tình trạng lừa đảo xuất khẩu lao động Hàn Quốc diện visa E8 tại Thanh Hóa, để tìm hiểu và tham gia chương trình, người lao động chỉ liên hệ với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, không đăng ký tham gia với bất kỳ tổ chức cá nhân môi giới nào.
Qua đây, lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa cần xử lý các đối tượng lừa đảo theo đúng quy định của pháp luật và trả lại số tiền thu bất chính cho người lao động.
Với cơ sở vật chất hiện đại, năng lực vận chuyển cao hơn, việc đưa bến phà mới Đồng Bài đi vào hoạt động được thành phố Hải Phòng kỳ vọng sẽ không còn tình trạng ùn tắc, tạo thuận lợi cho người dân và du khách khi đến với đảo Ngọc Cát Bà.
Lượng khách du lịch đến với đảo Ngọc Cát Bà trong 3 tháng đầu năm nay đạt gần 410.000 lượt, tăng 115% so với cùng kỳ năm ngoái.
Để giải quyết vấn đề ùn tắc, thành phố Hải Phòng đang triển khai thực hiện làm mới 5 bến phà để phục vụ cho bến phà Đồng Bài.
Một ngày phà có thể chạy tối đa 140 chuyến trong điều kiện thuận lợi, mỗi chuyến chở tối đa 500 hành khách, 40 xe mô tô, 9 xe khách loại 47 chỗ. Hiện nay đối với hạ tầng của bến mới, đặc biệt là bến Đồng Bài, với cái phương tiện hiện có thì có cái việc mà cái phần thiết kế của phà với cái lưỡi phà và mặt bến thì có cái sự chưa phù hợp với nhau.
với những giải pháp quyết liệt
Với những giải pháp quyết liệt.
Trước mắt và lâu dài của thành phố Hải Phòng, việc lưu thông qua bến phà Đồng Bài sẽ từng bước được cải thiện.
Người dân và du khách sẽ có hành trình thuận tiện, an toàn khi đến với di sản thiên nhiên thế giới, quần đảo Cát Bà.
Hưởng ứng tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024 và cũng nhân dịp nghỉ lễ sắp tới.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có công văn đề nghị các đơn vị liên quan tăng cường giám sát việc mua bán thực phẩm trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các vi phạm gây ngộ độc thực phẩm.
Liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm gây hậu quả nghiêm trọng trong thời gian gần đây.
Phần lớn là do khâu chế biến, bảo quản thực phẩm của các cơ sở kinh doanh hàng ăn.
Quán ăn đường phố không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, khiến vi khuẩn gây hại sinh sôi.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ thực phẩm theo mùa cũng như loại hình kinh doanh nấu ăn lưu động.
Có rất nhiều tiềm ẩn, nhiều nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 sắp tới, nhu cầu sử dụng thực phẩm của người dân tăng cao.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đề nghị các địa phương cần chú trọng giám sát.
Triển khai các biện pháp nhằm tăng cường quản lý, kiểm tra các hoạt động kinh doanh mua bán thực phẩm trên địa bàn.
Đồng thời tuyên truyền đến người dân nâng cao ý thức, không sử dụng thực phẩm trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ để phòng tránh ngộ độc.